Vốn từng là quân nhân, một bị cáo đã lấy danh nghĩa nghề nghiệp của mình.
Để đưa ra nhiều thông tin gian dối nhằm chiếm đoạt tiền chạy việc của các bị hại.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử bị cáo Lê Xuân Diện, 50 tuổi.
Trú tại An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Diện từng là quân nhân công tác tại vùng 3 Hải quân.
Trong thời gian tại ngũ, Diện cho biết mình đã có nhiều mối quan hệ với quân đội, cán bộ cao cấp.
Có khả năng đưa chiến sĩ đang thực hiện nghĩa vụ quân sự đi học để chuyển lên quân nhân chuyên nghiệp.
Hoặc là chạy việc vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Từ năm 2016 đến ngày bị phát hiện, Diện đã lừa được 5 bị hại, chiếm đoạt số tiền 5 tỷ đồng.
Sau khi lừa đảo thành công, Diện bán nhà, đổi số điện thoại, bỏ trốn và bị truy nã.
Đến tháng 5 năm 2021 thì bị công an thành phố bắt giữ.
Trước hội đồng xét xử, Diện đã thành khẩn khai báo.
Về hành vi sai trái của mình.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Xuân Diện 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.